Không khí ngày Tết đang rộn ràng trên khắp mọi miền đất nước.
Ai cũng vội vã sắp xếp mọi công việc để trở về xung họp bên gia đình.
Nơi biên viễn, những người lính biên phòng vẫn ngày đêm chắc tay súng.
Bảo vệ chủ quyền và sự bình yên của Tổ quốc.
Họ xem việc đón Tết cùng đồng đội và người dân vùng biên là một điều hết sức thiêng liêng và ý nghĩa.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Tết là dịp mọi người cùng về đoàn tụ đón Tết bên gia đình và người thân.
Thế nhưng với chiến sĩ Nguyễn Hữu Phan, đây là năm thứ hai anh đón Tết xa nhà cùng với đồng đội tại đơn vị.
Đối với anh, đây là một điều hết sức thiêng liêng, tự hào và ý nghĩa.
Thương yêu của đồng chí đồng đội, cán bộ chiến sĩ của đơn vị và tình thương yêu của bà con dân bản nơi đây. Ngoài việc vui xuân đón Tết cùng đồng đội, các lực lượng luôn bảo đảm quân số.
Thường trực 24 trên 24 giờ, bám sát địa bàn để nắm chắc tình hình.
Kịp thời xử lý những diễn biến phát sinh ngay từ cơ sở.
Và phối hợp thực hiện các phương án tuần tra kiểm soát, giữ gìn an ninh trật tự để bảo đảm cho người dân đón xuân an toàn. Ngoài việc quán triệt triển khai thực hiện tốt các nghị quyết chỉ thị của trên thì chúng tôi tập trung chỉ đạo.
để bảo đảm cho người dân đón xuân an toàn
Đối với những người lính biên phòng, việc đón Tết cùng đồng bào chiến sĩ là một niềm vui.
Niềm tự hào, bên những nồi bánh chưng xanh, ánh lửa bập bùng.
Những người chiến sĩ cùng với đồng bào miền biên viễn nắm tay nhau hò hát nhảy múa.
Gửi những lời chúc tốt đẹp trong năm mới. Điều này càng thắt chặt thêm tình cảm đồng chí.
Đồng đội, tình quân dân để cùng nhau bảo vệ vững chắc vùng biên cương của Tổ.